Tin tức quốc tế, trong bối cảnh xung đột giữa Israel và lực lượng Hamas vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu.
Ai Cập ngày hôm qua, ngày 12 tháng 10, đã kêu gọi cung cấp hàng viện trợ nhân đạo cho người dân Palestine ở dải Gaza.
Đồng thời cho biết nước này đang điều hướng các chuyến bay quốc tế tới Al Arish gần biên giới với vùng lãnh thổ này.
Bộ Ngoại giao Ai Cập thông báo cửa khẩu Rafah giữa bán đảo Sinai với dải Gaza vẫn hoạt động.
Và Cairo đã yêu cầu Israel không tấn công phía bên cửa khẩu dẫn sang dải Gaza.
Trước đó, Ai Cập khẳng định đang nỗ lực tạo điều kiện cho việc chuyển hàng viện trợ cho người dân Palestine ở dải Gaza.
Song kế hoạch này không thể thực hiện do tình hình khó khăn tại cửa khẩu Rafah.
Cửa khẩu duy nhất mà phía Israel hiện chưa kiểm soát.
Cùng ngày, thì Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC khu vực Trung Đông cho hay hiện dải Gaza vẫn có nhiên liệu.
Để vận hành các máy phát điện, song chỉ đủ trong vài giờ.
Tổ chức này cũng còn.
Dự trữ thuốc men và hàng cứu trợ bên trong dải Gaza, song đó thì không có hành lang an toàn nên chưa thể phân bổ.